trú tại huyện kế sách tỉnh sóc trăng về tội lừa đảo chiếm một tài sản
Bất tỉnh. Sau khi sự việc xảy ra, Giả đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Tòa án nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa mở phiên tòa xét xử đối với Trần Thị Thanh Huyền, sinh năm 1978, trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, vào năm 1998, đối tượng Huyền đứng ra tổ chức làm chủ hụi.
Lợi dụng sự tin tưởng của các hụi viên, Huyền đã kê tên khống và tự ý ghi thêm tên hụi viên tham gia.
Để kéo dài thời gian mãn hụi.
Đến tháng 3 năm 2015, Huyền tuyên bố vỡ hụi, chiếm đoạt của 161 bị hại với số tiền gần 4 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, bị cáo bị tuyên phạt 17 năm tù giam.
Để chiếm độc quyền dịch vụ thông tắc bể phốt trên địa bàn một số phường của quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội, Vũ Dương Huy cùng với 5 đối tượng khác đã đe dọa cưỡng đoạt tiền của nhiều người công nhân.
Ở nơi khác đến địa bàn gây mất an ninh trật tự, khiến dư luận hoang mang.
Công an quận Long Biên đã nhanh chóng điều tra truy xét.
Và bắt giữ được ổ nhóm manh động này.
Sau hàng loạt những vụ cưỡng đoạt do mình gây ra thì chỉ đến khi bị cơ quan công an bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, kẻ cầm đầu ổ nhóm này là Vũ Dương Huy, chú tại Hải Dương.
Mới thấy ân hận vì những gì mình đã gây ra.
Để chiếm độc quyền dịch vụ thông tắc 7 phút trên địa bàn quận Long Biên.
Vũ Dương Huy cùng Phạm Văn Khởi đã phân chia địa bàn với bốn đối tượng khác.
Khi chúng phát hiện có công nhân khác đến đây làm dịch vụ, chúng sẽ hành hung, cưỡng đoạt tài sản. Do công việc làm ăn ấy thì có đội khác sang mình cho em quản lý cho làm thì không có, nói chung là em giao nói chuyện với nhau là sang bên nhau phải gọi điện cho nhau, đưa bao tiền thỏa thuận nhau trước. Trường hợp họ không làm theo thỏa thuận thì thế nào? Em có những cái gì? Không làm thỏa thuận gì thì em chỉ chửi thôi. Ngay sau khi nhận
Tuy nhiên, toàn quốc lại xảy ra rất nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, gây thương vong nhiều người một lúc và bức xúc trong dư luận.
Bởi nhiều vụ việc thì tình trạng lái xe sử dụng chất kích thích là đáng báo động.
Ngay đầu năm nay, ngày 2 tháng 1, một xe container bất ngờ đâm hàng chục xe đang dừng chờ đèn đỏ ở ngã tư Nhật Chánh, Bến Lức, Long An, khiến 6 người thiệt mạng, nhiều người khác bị thương.
Một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khác cũng ngay trong tháng 1.
Ngày 21 tháng 1, xe tải đâm vào đoàn người.
Đi viếng nghĩa trang ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, khiến 8 người thiệt mạng, 7 người bị thương.
Ngày 27 tháng 3, một xe khách bất ngờ đâm vào đoàn người cùng xe tang tại huyện Yên Lạc, Vĩnh Phúc, khiến 7 người thiệt mạng tại chỗ.
Ngày 17 tháng 4 tại tỉnh Bình Định, tài xế xe Lexus cũng lao vào một đám tang làm 4 người thiệt mạng.
Từ đầu năm đến nay, 20 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên toàn quốc, làm thiệt mạng 81 người, bị thương 89 người.
Ngay tại cuộc họp sơ kết 6 tháng về trật tự an toàn giao thông hôm 22 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương đề xuất sửa đổi bổ sung Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Thủ tướng cũng yêu cầu khẩn trương hoàn thiện dự thảo nghị định thay thế Nghị định 46, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt theo hướng tăng mạnh mức xử phạt đối với nhiều hành vi vi phạm.
Bộ Tư pháp được giao sửa đổi ngay luật xử lý vi phạm hành chính theo hướng tăng nặng. Nếu lái xe có nồng độ cồn trên 80 mg trên 100 ml máu mà gây tai nạn sẽ chuyển sang xử lý hình sự. Nếu lái xe sử dụng ma túy sẽ bị tước bằng lái vĩnh viễn.

bộ tư pháp được giao sửa đổi ngay luật xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ